Ubnd huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa cho biết vào 11 giờ trưa nay ngày 25 tháng 7.
Một đối tượng mặc áo chống nắng, bịt mặt, trang bị vũ khí nóng đã xông vào chi nhánh.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Với mục đích cướp tiền.
Các nhân chứng kể lại đối tượng này đã bắn súng khiến cho một bảo vệ bị thương ở chân.
Rồi xông vào trong ngân hàng.
Tuy nhiên, do đông người, đối tượng này không thể cướp được tiền nên đã tẩu thoát bằng xe máy mang theo.
Hiện tại thì công an huyện Tĩnh Gia đang khẩn trương điều tra và truy bắt đối tượng này.